Đồng bào dân tộc Mảng thuộc dân tộc ít người đặc biệt khó khăn.
Riêng ở huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu có 653 hộ với hơn 3.000 nhân khẩu, chiếm 11% dân số của huyện.
Nhờ thực hiện các chính sách của nhà nước về phát triển kinh tế xã hội mà đến nay thì đời sống của bà con đồng bào người Mảng đã có sự đổi thay tích cực.
Một số hủ tục lạc hậu đã được xóa bỏ và nhiều thói quen xấu dần đã được cải tạo.
Đã giúp cho người Mảng ở vùng biên giới này vươn lên phát triển kinh tế, xóa đói, giảm nghèo.
Đồng bào dân tộc Mảng ở huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu sinh sống tập trung ở 14 bản thuộc 5 xã.
Nậm Ban, Nậm Bì, Hua Bum, Nậm Hàng, Trung Trải.
Với điều kiện tự nhiên khó khăn, vùng sâu vùng xa nên cuộc sống chủ yếu tự cung tự cấp.
Trước đây nhiều hủ tục và thói quen xấu tồn tại lâu đời trong vùng đồng bào người Mảng sinh sống. Thỉnh thoảng hội họp là cứ bên khối ủy ban người ta cũng ra ý kiến đừng tuyệt đối đừng mê tín nhiều, đừng lậu thì ốm đau thì phải quan trọng là.
Cùng với các hoạt động tuyên truyền được đẩy mạnh từ tỉnh xuống cơ sở đã dần thay đổi nhận thức và cách nghĩ của bà con.
Các hoạt động văn hóa, văn nghệ, lễ hội truyền thống tốt đẹp được phục dựng và phát huy.
Nhiều mô hình phát triển kinh tế được triển khai đã dần đẩy lùi và xóa bỏ các hủ tục và thói quen xấu của đồng bào dân tộc Mảng.
Các cái ban ngành tổ chức công tác tuyên truyền đến người dân để xóa bỏ dần các cái hủ tục lạc hậu. Người dân thực hiện tốt các cái quy ước, hương ước.
các hoạt động văn hóa văn nghệ lễ hội truyền đến người dân để xóa bỏ các hủ tục và thói quen xấu của đồng bào dân tộc mảng